Tiếp đại sứ Cuba Lianis Torres Rivera vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ câu nói bất hủ của Chủ tịch Fidel Castro.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Đồng thời cảm ơn Cuba đã cử chuyên gia y tế sang giúp Việt Nam ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Đại sứ Lianis Torres Rivera cảm ơn Đảng và Nhà nước Việt Nam đã gửi tặng gạo cho nhân dân Cuba.
Trong lúc đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Việt Nam đã tổ chức chuyến bay đón công dân cũng như đưa hàng viện trợ sang Cuba.
Cùng với chúc mừng Việt Nam đã thành công trong kiểm soát đại dịch COVID-19 và đảm nhận thành công vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Đại sứ đề nghị hai nước sớm tổ chức họp Ủy ban Liên chính phủ để tạo những điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước hợp tác trong chuyển giao công nghệ, sửa chữa và đóng mới tàu.